Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết, một người trọng thương đã xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng nay trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Phước Thuận, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Theo nhiều người dân chứng kiến, xe tải mang biển kiểm soát 77C 13351 chưa rõ danh tính người điều khiển chạy hướng Nam Bắc.
Khi đến gần ngã ba vào xã Phước Thuận đã chạy cán lên giải phân cách giữa đường, sau đó tông vào hai người đi xe gắn máy làm một người tử vong tại chỗ, một người bị trọng thương.
Vụ tai nạn xảy ra đã làm ách tắc giao thông đoạn qua địa bàn xã. Hiện lực lượng chức năng của huyện Ninh Phước đang khẩn trương tiến hành xử lý hiện trường, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.